Kênh truyền hình toàn cầu Trung Quốc dẫn lời một quan chức chính phủ cho biết số người thiệt mạng trong vụ tàu chở hàng bị lật ngoài khơi tỉnh Nagasaki của Nhật Bản đã tăng lên 8 người, trong đó có 6 người là người Trung Quốc.
Tổng lãnh sự Trung Quốc tại thành phố Fukuoka cho biết, 5 người được cứu sống hiện sức khỏe đã ổn định, trong khi đó 9 người vẫn đang mất tích.
Tàu Jintian với trọng tải 6.651 tấn được đăng ký tại Hồng Kông, Trung Quốc, chở theo 22 thành viên thủy thủ đoàn người Trung Quốc và Myanmar tại thời điểm gặp nạn.
Và theo lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản, tàu Jintian phát tín hiệu khẩn cấp đêm 24 tháng 1 khi ở vị trí cách quần đảo Danjo khoảng 110 km về phía tây.
Sau đó tàu bị chìm lúc 2 giờ 46 phút theo giờ địa phương vào ngày 25 tháng 1 ở vùng biển giữa tỉnh Nagasaki của Nhật Bản và đảo Jeju của Hàn Quốc.
Hiện chưa rõ nguyên nhân khiến tàu gặp nạn.
Và người phát ngôn của lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản cho biết tại thời điểm tàu chìm có gió mạnh.
Đầu tuần này thì một số cơn bão đã đổ bộ vào các khu vực phía Tây Nhật Bản, gây ra gió mạnh và không khí lạnh.